Vào khoảng 1 giờ sáng nay, tại khu neo đậu tránh bão Cửa Việt, thôn Hà Tây, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Hai tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi đã bất ngờ bốc cháy dữ dội sau một tiếng nổ lớn.
Hai chiếc tàu cá bị cháy là tàu QNG 923921 TS và QNG 92052 TS do ông Phạm Văn Lâu ở tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Quảng Trị đã có mặt ở hiện trường.
Đến hơn 4 giờ sáng nay, ngọn lửa mới được khống chế.
Do chủ tàu cùng đoàn thủy thủ đang đi câu mực ở cửa biển nên vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng toàn bộ tài sản trên tàu cùng nhiều ngư lưới cụ đã bị cháy hoàn toàn. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.